Thưa quý vị và các bạn, trong suốt gần một năm dòng dã theo dấu của các đối tượng hoạt động lừa đảo xuyên biên giới do các đối tượng người Trung Quốc cầm đầu.
Cấu kết tuyển chọn người Việt Nam vào tổ chức để hoạt động lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng bằng hình thức là đầu tư tài chính.
Công an tỉnh Quảng Bình được lãnh đạo Bộ Công an giao chủ trì cùng phối hợp với các đơn vị trực thuộc và công an các địa phương đấu tranh triệt phá thành công, bắt giữ các đối tượng cầm đầu.
Bước đầu xác định số tiền liên quan trong các tài khoản của tổ chức này lên đến hàng nghìn tỷ đồng.
Qua các tài liệu nghiệp vụ, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, Công an tỉnh Quảng Bình đã phát hiện từ cuối năm 2021 trên địa bàn tỉnh Quảng Bình.
Có nhiều người dân bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản hàng chục tỷ đồng trên không gian mạng bằng các hình thức đầu tư tài chính forex qua sàn Rosti Style.
Hoạt động của các đối tượng rất tinh vi, phức tạp và do các đối tượng người nước ngoài cầm đầu.
Hoạt động phạm tội có yếu tố xuyên biên giới. Theo cái tài liệu chúng tôi nắm được, thấy cái tính chất phức tạp của vụ án, với thứ hai là số tiền mà các cái bị hại bị lừa đảo với cái tổ chức này rất là lớn. Khi báo cáo lãnh đạo bộ thì chúng tôi có đề xuất là yêu cầu là các cái cục nghiệp vụ như cục An ninh mạng, cục hình sự và vào cuộc vừa chỉ đạo vừa hướng dẫn công an tỉnh.
Của mình thực hiện đấu tranh với lại tội phạm này. Quá trình đấu tranh chuyên án với tinh thần bí mật, bất ngờ, khẩn trương và quyết liệt, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Bình.
Và các đơn vị nghiệp vụ đã di lý 6 đối tượng có liên quan từ Tây Ninh về Quảng Bình để đấu tranh làm rõ.
Với đầy đủ tài liệu chứng cứ đã thu thập được, ngày 3 tháng 7 năm 2023, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Quảng Bình.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với 6 đối tượng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bước đầu, ban chuyên án đã xác định 24 trên 44 tài khoản ngân hàng được các đối tượng sử dụng để nhận tiền của bị hại.
Qua phân tích, xác định tổng số tiền chuyển vào 24 tài khoản này là hơn 1.830 tỷ đồng.
Trong đó có hơn 5.500 tài khoản có giao dịch chuyển số tiền từ 11 triệu đồng trở lên.
Các tài khoản này đều do các đối tượng người Trung Quốc quản lý sử dụng.
Đây là nhóm đối tượng do người Trung Quốc cầm đầu, móc nối cấu kết với người dân người Việt Nam tại Campuchia, hoạt động tại Campuchia.
Và chúng thành lập ra một cái sàn Forex, sàn chứng khoán mang tên là sàn Roshi.
đây là nhóm đối tượng do người trung quốc cầm đầu bóc nổi cầu kể với người việt nam tại campuchia
Mắc cái lừa của tụi nó là gì? Nó đưa ra cái lợi nhuận cao với cái số vốn lúc ban đầu thì không có bao nhiêu hết mà lợi nhuận 20%, rồi sau này lợi nhuận nó tăng dần dần theo lên số vốn thì khách hàng sẽ dựa vô đó rồi ngày càng nạp tiền lớn hơn.
Tới lúc khách hàng nhận ra là cái sàn này là ảo, là lừa đảo thì lúc đó là nó đã cắt liên lạc với khách hàng rồi.
Mở rộng chuyên án, ban chuyên án đã tiến hành triệu tập đấu tranh với 21 đối tượng.
Trên cơ sở đánh giá tài liệu chứng cứ đã thu thập được, ngày 23 tháng 7 năm 2000.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Bình đã ra lệnh tạm giữ hình sự đối với 5 đối tượng.
Trong đó có hai đối tượng mang quốc tịch Malaysia để điều tra về các hành vi thu thập, tàng trữ.
Mua bán, công khai hóa trái phép thông tin về tài khoản ngân hàng, lừa đảo chiếm đoạt tài sản và rửa tiền.
Tiến hành khám xét chỗ ở của các đối tượng, các tổ công tác đã thu giữ hơn 100 điện thoại di động các loại.
Mười bộ máy vi tính cấu hình cao, hàng trăm thẻ sim điện thoại, gần 400 thẻ ATM các ngân hàng.
Và nhiều đồ vật tài liệu khác có liên quan.
Số 2, vào hồi 16 h ngày 27 tháng 7, vị trí tâm bão ở vào khoảng 21,3 độ Vĩ Bắc.
Độ kinh đông, cách Phúc Kiến Trung Quốc khoảng 350 km về phía nam đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 13, 14, tức là từ 134 đến 166 km trên giờ, giật cấp 16.
Trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Bắc Tây Bắc với tốc độ 15 đến 20 km trên giờ.
Đến mười ba h ngày 28 tháng 7, vị trí tâm bão ở vào khoảng 24,8 độ vĩ Bắc, 117,8 độ kinh đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, giật cấp mười ba.
Vùng nguy hiểm do ảnh hưởng của bão, phía Bắc vĩ tuyến 18 độ vĩ Bắc, phía Đông kinh tuyến 116 độ kinh đông.
Khu vực phía đông bắc của Bắc Biển Đông có cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Do ảnh hưởng của bão, vùng biển phía đông của khu vực Bắc Biển Đông có mưa bão, gió mạnh cấp 6, cấp 7, khu vực Đông Bắc có gió mạnh cấp 9, cấp 10.
Vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, 13, giật cấp 16.
Biển động dữ dội, sóng biển cao từ 6 tới 8 mét, vùng gần tâm bão từ 8 tới 10 mét.
Xin kính chào quý vị đang theo dõi Kinh tế Phương Nam.
Thưa quý vị, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã có văn bản gửi Ủy ban nhân dân thành phố Thủ Đức về việc đảm bảo kết nối giao thông thuận lợi thông suốt.
Giữa hai khu đô thị An Phú An Khánh và khu đô thị phát triển An Phú trước ngày 25 tháng 12.
Cụ thể, Ủy ban Nhân dân thành phố giao Sở Giao thông Vận tải phối hợp Ủy ban Nhân dân thành phố Thủ Đức hướng dẫn Công ty Cổ phần Phát triển và Kinh doanh nhà thực hiện đầu tư hoàn thiện tuyến đường Nguyễn Hoàng trước khi đề xuất thực hiện việc bàn giao, tiếp nhận và phân cấp quản lý công trình theo quy định.
Công ty cổ phần Địa ốc Thủ Thiêm cần đẩy nhanh tiến độ giải phóng mặt bằng và đầu tư hoàn chỉnh hệ thống kết cấu hạ tầng đường Vũ Tông Phan, đoạn kết nối với đường Nguyễn Hoàng, đảm bảo thông đường, kết nối giao thông thuận lợi, an toàn, tiến độ hoàn thành trước ngày 25 tháng 12.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh cũng vừa có quyết định ban hành quy định về quản lý và sử dụng tạm thời một phần lòng đường hè phố trên địa bàn, trong đó có quy định về thu phí sử dụng tạm thời lòng đường hè phố.
ủy ban nhân dân tp hcm cũng vừa có quy định về thu phí sử dụng tạm thời một phần lòng đường hè phố trên địa bàn trong đó có quy định về thu phí sử dụng tạm thời một phần lòng đường hè phố trên địa bàn trong đó có quy định về thu phí sử dụng tạm thời một phần lòng đường hè phố trên địa bàn trong đó có quy định về thu phí sử dụng tạm thời một phần lòng đường hè phố trên địa bàn trong đó có quy định về thu phí sử dụng tạm thời một phần lòng đường hè phố trên địa bàn trong đó có quy định về thu phí sử dụng tạm thời một phần lòng đường hè phố trên địa
Hai làn xe ô tô cho một chiều lưu thông.
Việc sử dụng tạm thời hè phố làm điểm tổ chức kinh doanh dịch vụ.
Mua bán hàng hóa phải thuộc danh mục do Ủy ban Nhân dân quận huyện.
Và thành phố Thủ Đức ban hành.
Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm cho biết, thành phố và các địa phương liên quan.
Trong vùng Đông Nam Bộ đang nghiên cứu rà soát đề xuất bổ sung.
Điều chỉnh quy hoạch đường ven sông Sài Gòn đến ranh giới tỉnh Tây Ninh.
Hiện thành phố Hồ Chí Minh đang tập trung rà soát, cập nhật và hoàn thiện đồ án.
Điều chỉnh quy hoạch chung xây dựng thành phố đến năm hai nghìn ba mươi.
Và tầm nhìn đến năm hai nghìn ba mươi.
Sở Quy hoạch Kiến trúc đang triển khai đề án phát triển kinh tế ven sông Sài Gòn.
Theo định hướng khai thác hiệu quả giá trị sinh thái sông nước tự nhiên.
Tạo hành lang cảnh quan đô thị dọc hai bên bờ sông.
Sở Giao thông Vận tải đề nghị Sở Quy hoạch Kiến trúc hỗ trợ cung cấp thông tin.
Tài liệu liên quan để hoàn thiện phương án tuyến đường ven sông Sài Gòn.
Đảm bảo hài hòa đồng bộ và phù hợp với quan điểm định hướng quy hoạch khai thác.
Hiệu quả giá trị sinh thái sông nước tự nhiên.
Theo Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng các công trình giao thông Thành phố Hồ Chí Minh vừa qua.
Cầu Rạch Đĩa và Phước Long nối quận 7 và huyện Nhà Bè vừa được khởi công và khởi động lại.
Đây là các dự án được kỳ vọng sẽ giảm ùn tắc ở cửa ngõ phía nam thành phố.
Dự án xây dựng mới cầu Rạch Đỉa có chiều dài khoảng 233 m, bề rộng từ 14 đến 27 m. Dự án được thực hiện bằng nguồn ngân sách.
Với tổng mức đầu tư hơn 512 tỷ đồng.
Trong đó chi phí bồi thường giải phóng mặt bằng và di dời hạ tầng kỹ thuật là hơn 290 tỷ đồng.
Dự kiến hoàn thành vào cuối năm 2025.
Ngoài ra, dự án xây dựng cầu Phước Long mới nối giữa quận 7 và huyện Nhà Bè.
Cũng vừa được tái khởi động sau thời gian bị tạm dừng vì vướng mặt bằng.
Đây là những cây cầu nhỏ thường xuyên xảy ra ủng tắc giao thông.
Do đó, việc thành phố khởi động lại các dự án bị đình trệ này.
Được kỳ vọng sẽ giảm ủng tắc cho ngõ phía nam của thành phố.
Hoạt động chính của các cảng sông tại tỉnh Bình Dương là cho thuê kho bãi.
Để hàng hóa xuất nhập từ các tuyến đường thủy nội địa nên tiềm mẩn nhiều nguy cơ về cháy nổ.
Việc triển khai diễn tập phòng cháy chữa cháy tại các cảng sông.
Giúp tăng cường các phương án phòng cháy chữa cháy, phòng ngừa ngăn chặn các tình huống có thể xảy ra.
Ban chỉ đạo phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tỉnh Bình Dương đã.
Tổ chức diễn tập phương án chữa cháy và cứu nạn cứu hộ năm 2000.
Với tình huống giả định là xà lan vận chuyển container hàng hóa.
Trong lúc cập cảng bốc dỡ hàng hóa thì phát sinh cháy.
Xe tải chở container vào cảng An Sơn để chuẩn bị vận chuyển hàng bỗng dưng bốc cháy.
Cách đó không xa, trên xà lan có khoảng 20 thuyền viên đang làm việc.
Container thứ ba và thứ tư vừa xếp lên xe rơ móc cũng xuất hiện khói, ngọn lửa và bùng cháy.
Ngay lập tức, đội phòng cháy chữa cháy cơ sở Cảng An Sơn đã tri hô.
Gõ kẽn báo cháy và huy động các thành viên trong đội sử dụng các phương tiện.
Chữa cháy tại chỗ để chữa cháy. Đồng thời, thông báo cho lực lượng cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ chuyên nghiệp.
Chiến sĩ thuộc các lực lượng khác nhau của tỉnh Bình Dương.
Đã dập tắt vụ cháy trong thời gian chưa đầy 40 phút kể từ khi phát hiện.
Đây là tình huống giả định mà Ban chỉ đạo phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tỉnh Bình Dương đặt ra trong buổi diễn tập phương án chữa cháy và cứu nạn cứu hộ năm 2024.
Ba. Sau cái buổi diễn tập và được diễn tập thực tế như hiện nay thì phòng cảng An Sơn.
Có được một cái cơ hội để thực tập diễn ra mọi việc khi mà tình huống thực tế nó xảy ra.
Thì có một cái phòng ngừa.

Tại cái cảng An Sơn này, tại vì hiện nay cảng là hoạt động trên cái phương án là vừa trên cạn vừa dưới đường thủy, thì khi xảy ra sự cố cháy nổ sẽ rất là phức tạp và cái lượng hàng hóa của cảng rất là nhiều.
Trong thời gian qua là các cái vụ cháy là đã xảy ra ở trên địa bàn toàn quốc.
Đã làm thiệt hại tài sản cũng như tính mạng nhân dân rất là nhiều.
Thì nhận thức được vấn đề này thì lực lượng công an tỉnh Bình Dương.
Nhất là cái cơ quan phòng cháy chữa cháy, chúng tôi đã tập trung tăng cường chỉ đạo.
Tất cả các lực lượng cũng như là tham mưu cho ban chỉ đạo.
Để thực hiện công tác chỉ đạo theo tinh thần chỉ đạo của Bộ Công an.
Theo Ban chỉ đạo phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tỉnh Bình Dương.
Theo kế hoạch, phấn đấu trong năm 2023, trên địa bàn tỉnh Bình Dương.
Mỗi gia đình có ít nhất một người được tập huấn kỹ năng chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Người làm nhiệm vụ phòng cháy chữa cháy tại các cơ sở thuộc diện quản lý.
Về phòng cháy chữa cháy phải được tập huấn, huấn luyện về nghiệp vụ.
Vận động mỗi gia đình trang bị một bình chữa cháy.
Các cơ sở thuộc diện quản lý về phòng cháy chữa cháy phải bảo đảm đầy đủ.
Các điều kiện an toàn phòng cháy chữa cháy và chuẩn bị các phương tiện.
Điều kiện cần thiết để sẵn sàng chữa cháy, cứu nạn cứu hộ tại chỗ ngay từ cơ sở.
Với sự vào cuộc quyết liệt của cả hệ thống chính trị.
Vai trò chủ công của lực lượng công an trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Qua đó đã kịp thời phát hiện.
Bắt giữ nhiều đối tượng dán tờ rơi liên quan cho vay lãi nặng.
Bên cạnh việc xử lý nghiêm theo quy định.
Thì các đối tượng còn phải tự đi bóc gỡ các tờ rơi quảng cáo đã dán.
Để các đối tượng nhận thức được hành vi vi phạm pháp luật của mình.
Những ghi nhận ngay sau đây cũng sẽ khép lại Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Ngay sau khi ra quân bóc gỡ, xóa bỏ tờ rơi cáo sai quy định.
Từ thông tin, số điện thoại trên tờ rơi, Công an quận Tân Bình.
Thành phố Hồ Chí Minh bắt giữ Phan Văn Tài, Phan Văn Trọng, Phùng Văn Minh.
Mạc Bửu Đức, Nguyễn Quang Tĩnh để điều tra về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Theo đó, các đối tượng khai từ thành phố Hà Nội vào thành phố Hồ Chí Minh.
Để hoạt động tín dụng đen từ nhiều năm nay.
Thuê người đi in tờ rơi có thông tin cho vay như số điện thoại.
Kèm thủ tục vay dễ dàng rồi dán lên cột điện tường nhà dân.
Nhóm này cho vay với lãi suất cắt cổ từ 240% đến 695% một năm.
Khiến nhiều nạn nhân vỡ.
Nợ, tiến hành khám xét nơi ở của nhóm này.
Công an thu giữ hơn 170 kg tờ rơi, 35 kg cạc visit quảng cáo trái quy định, in thông tin cho vay.
Đối với việc đấu tranh cái này thì lực lượng công an sẽ tiến hành là bắt giữ, kiểm tra, rà soát.
Đối với các số điện thoại được in quảng cáo cho việc cho vay nặng lãi này.
Mà tập trung xử lý dứt điểm đối với tất cả các đối tượng.
Từ đối tượng cắt dán, đối tượng thuê mướn, đối tượng cho vay.
Để lan tỏa và cũng thực hiện cái việc răn đe, cảnh báo không cho các đối tượng thực hiện hành vi này.
Để đảm bảo cái sự an toàn cho người dân.
Còn đây là đối tượng Nguyễn Văn Thắng, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại thành phố Hải Phòng.
Cũng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh.
Khởi tố bắt tạm giam về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Nguyễn Văn Thắng là người được Trần Ngọc Tùng ở cùng quê thuê vào thành phố Hồ Chí Minh làm việc in.
Và đi dán tờ rơi cho vay bằng thông tin là số điện thoại của mình.
Và thực hiện trực tiếp việc đi đòi tiền người vay với tiền công 9 triệu một tháng.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, công an thu giữ nhiều giấy nợ, giấy ghi tiền góp theo ngày.
Và các tang vật có liên quan đến hoạt động cho vay lãi nặng.
Khuyến cáo với lại những cái đương sự mà có những cái hành vi dán những tờ rơi quảng cáo như thế này.
Thì chúng ta không tiếp tay, tuyệt đối không tiếp tay.
Và chính những hành vi của mình cũng là những hành vi vi phạm có thể bị xử lý hành chính.
Hoặc là cao hơn có thể là xem xét những cái dấu hiệu đồng phạm.
Nếu như mà chúng ta liên tục thực hiện những hành vi vậy tiếp tay cho các đối tượng hoạt động tín dụng đen.
Cho vay lãi nặng thì đội cảnh sát hình sự tiếp tục trong thời gian tới sẽ thực hiện.
Xóa những bản quảng cáo, những cái tờ rơi quảng cáo, đẩy mạnh những cái hoạt động là truy xét, đấu tranh.
Và kiên quyết xử lý các đối tượng là tín dụng đen cho vay lãi nặng để đem lại cái sự bình yên cho người dân.
Với sự vào cuộc quyết liệt của cả hệ thống chính trị, vai trò chủ công của lực lượng công an.
Trong đấu tranh phòng chống tội phạm, qua đó đã kịp thời phát hiện bắt giữ nhiều đối tượng.
Dán tờ rơi liên quan cho vay lãi nặng.
Bên cạnh việc xử lý nghiêm theo quy định, các đối tượng còn phải tự đi bóc gỡ các tờ rơi quảng cáo.
Đã dán để các đối tượng nhận thức được hành vi vi phạm pháp luật của mình, biết được sự vất vả.
Của những người phải đi tháo gỡ các tờ rơi do các đối tượng dán lên, làm bẩn, làm xấu mỹ quan đô thị.
Qua đó, cảnh tỉnh, răn đe những ai có ý định thực hiện hành vi tương tự thì sẽ bị xử lý nghiêm.
Theo quy định của pháp luật.
Ban chỉ đạo 138 thành phố Hồ Chí Minh cho biết, hoạt động ra quân tuyên truyền, vận động nhân dân tham gia bóc.
Xóa sản phẩm quảng cáo sai quy định đã nhận được sự hưởng ứng từ cộng đồng và tiếp tục triển khai.
Ra nhiều quận huyện thời gian tới.
Lực lượng công an thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục truy xét nhóm đối tượng hoạt động tín dụng đen.
Từ thông tin các tờ quảng cáo để xử lý nghiêm theo quy định.
Lực lượng công an và quân đội đã phối hợp triển khai thực hiện nghiêm túc hiệu quả.
Nghị định số 03 của Chính phủ, tham mưu với Đảng, Nhà nước, lãnh đạo chỉ đạo các lực lượng.
Đấu tranh làm thất bại mọi âm mưu hoạt động chống phá của các thế lực thù địch phản động.
Xử lý kịp thời các tình huống phức tạp về quốc phòng an ninh.
Đây là khẳng định tại hội nghị giao ban giữa hai bộ Công an Quốc phòng.
Thực hiện nghị định số 03 của Chính phủ 6 tháng đầu năm 2000.
Hội nghị được tổ chức vào sáng ngày hôm nay dưới sự chủ trì của Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Và Thượng tướng Nguyễn Tân Cương, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng tham mưu trưởng.
Quân đội Nhân dân Việt Nam, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng.
Hai lực lượng đã chủ động phối hợp trao đổi, kiểm tra, xác minh thông tin.
Phối hợp làm tốt công tác dân vận, xây dựng khu vực phòng thủ.
Phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, huy động được sức mạnh tổng hợp trong phòng chống tội phạm.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội, phối hợp triển khai có hiệu quả các đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Phát hiện, bắt giữ, xử lý 308 vụ, 590 đối tượng phạm tội và vi phạm pháp luật.
Cùng với đó tăng cường phối hợp tuần tra kiểm soát, ngăn chặn hoạt động xuất nhập cảnh trái phép.
Bảo vệ các sự kiện, mục tiêu trọng điểm, bảo vệ chủ quyền quốc gia, bảo đảm an ninh trật tự trên khu vực biên giới, biển đảo và không gian mạng.
Bên cạnh đó đã phối hợp phát huy vai trò nòng cốt, xung kích đi đầu, huy động hơn 30.000 lượt cán bộ chiến sĩ.
Hơn 1.300 phương tiện phối hợp tham gia phòng chống khắc phục hậu quả thiên tai.
Đặc biệt, hai bộ đã tổ chức thành lập đoàn công tác tham gia hỗ trợ Thổ Nhĩ Kỳ tìm kiếm cứu nạn và khắc phục hậu quả.
Do động đất vào tháng 2 năm 2023 được cộng đồng quốc tế đánh giá cao.
Chỉ đạo một số nhiệm vụ trọng tâm cần thực hiện trong những tháng cuối năm, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ và Thứ trưởng Nguyễn Tân Cương nhấn mạnh.
Lực lượng công an và quân đội cần tiếp tục phối hợp, cụ thể hóa và tổ chức triển khai toàn diện đồng bộ các chiến lược.
Nghị quyết, kết luận, đề án quan trọng của Đảng, Nhà nước về quốc phòng an ninh.
Chủ động nâng cao chất lượng công tác tham mưu đề xuất, nắm trao đổi thông tin, nhận định, đánh giá, dự báo tình hình.
Xây dựng thế trận an ninh nhân dân gắn với nền quốc phòng toàn dân vững chắc, tăng cường phối hợp đấu tranh.
Làm thất bại mọi âm mưu chống phá của các thế lực thù địch phản động, triển khai quyết liệt các biện pháp phòng ngừa.
Đấu tranh trấn áp các loại tội phạm, tiếp tục phát huy vai trò nòng cốt, xung kích tuyến đầu trên mặt trận phòng chống.
Và cùng nhân dân khắc phục hậu quả thiên tai, dịch bệnh, tìm kiếm cứu nạn, tích cực tham gia thực hiện công tác bảo đảm an sinh xã hội.
An dân, phục hồi và phát triển toàn diện các mặt của đời sống xã hội.
Hội nghị tập huấn quản lý nhà nước về báo chí xuất bản và nghiệp vụ báo chí trong Công an Nhân dân năm 2023.
Do Cục Truyền thông Công an Nhân dân Bộ Công an chủ trì tổ chức đã bế mạc vào sáng ngày hôm nay.
Trong đợt tập huấn diễn ra từ ngày 24 đến ngày 27 tháng 7.
Các học viên được chia sẻ những kinh nghiệm bổ ích về hoạt động của các cơ quan báo chí truyền thông trong công an nhân dân.
Gần 200 học viên dự đợt tập huấn đã học tập nghiêm túc, trách nhiệm, được các giảng viên chuyên gia có uy tín.
Truyền đạt 5 chuyên đề lớn gồm công tác quản lý nhà nước về báo chí, truyền thông.
Sản xuất tác phẩm báo chí bằng điện thoại thông minh, thực hành sản xuất tác phẩm báo chí bằng điện thoại thông minh.
Kỹ năng phỏng vấn báo chí, đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thù địch.
Bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Phát biểu bế mạc tại hội nghị, lãnh đạo Cục Truyền thông Công an Nhân dân ghi nhận và đánh giá cao.
Kết quả học tập của các học viên cũng như nỗ lực của ban tổ chức để hội nghị thành công tốt đẹp.
Đồng thời đề nghị các học viên sau đợt tập huấn này tiếp tục học tập.
Rèn luyện, chuyển hóa những kinh nghiệm, nhận thức được để áp dụng vào thực tiễn.
Qua đó, góp phần nâng cao hiệu quả công tác tuyên truyền trong lực lượng công an nhân dân.